Dùng những kẻ khéo nịnh hót mình mà chán ghét những người chính trực.
Dùng những người tính tình hợp với mình mà tránh những người tính tình không hợp với mình.
Để hạn chế khuyết điểm này, bên cạnh những biện pháp như kiểm tra, giám sát.
Thì quan trọng nhất phải là nâng cao ý thức của những người cầm lá phiếu bầu.
Bởi khi đại hội, quyền quyết định nằm trong tay các đại biểu.
Thì vậy thì bây giờ còn lại là gì?
Còn lại là những người tham gia vào đại hội, những người.
Tiếp bỏ cái lá phiếu cho họ phải hết sức tỉnh táo.
Và phải chọn những người thực sự nổi trội. Trước hết là cái ý thức về Đảng. Tôi cần.
thậm chí là có phe có cánh

Hiện nay, Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở đã cơ bản hoàn thành.
Một số nơi đã bước vào đại hội đảng bộ cấp trên cơ sở.
Kết quả đại hội hầu hết đều đạt yêu cầu đề ra.
Tuy nhiên, có một số nơi đã để xảy ra hiện tượng không lành mạnh.
Trong công tác bầu cử nhân sự cấp ủy tại đại hội.
Nguyên nhân chủ yếu đều là do trước và trong đại hội.
Đã không bàn kỹ về nhân sự, lựa chọn sai cán bộ.
Và một số đại biểu dự đại hội đã không làm tròn trách nhiệm của mình.
Để những hiện tượng đó không lặp lại.
Điều cần nhất là phải bàn kỹ về công tác nhân sự.
Để lựa chọn đúng những người đủ tiêu chuẩn.
Và vận dụng tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào công tác chuẩn bị nhân sự cho đại hội.
Là việc làm hết sức cần thiết.